Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Thị Thản sinh năm 1986.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Địa chỉ thôn Minh Tâm, xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong 2 năm 2021 và 2022.
Với tư cách là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Thản đã ký kết hợp đồng với các doanh nghiệp trong và ngoài nước để bán tinh quạng sắt.
Nhưng thực tế công ty này không có mỏ khai thác khoáng sản.
Bằng thủ đoạn gian dối, Thản đã đề nghị các doanh nghiệp chuyển tiền đặt cọc.
Mua quặng vào tài khoản công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Minh 68.
Sau đó đối tượng chiếm đoạt để chi tiêu cá nhân với tổng số tiền khoảng trên 10 tỷ đồng.
Đề nghị những cơ quan tổ chức cá nhân nào là nạn nhân của Nguyễn Thị Thản.
Liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang để được giải quyết theo quy định.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ một đối tượng giết người để cướp tài sản ở tỉnh Bình Dương, lẩn trốn đến tỉnh Đắk Lắk sinh sống.
Đó là Hồ Văn Thương, chú huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Trước đó Thương đến thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương làm công nhân và có tham gia đánh bạc.
Do bị thua tiền, đối tượng nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào chiều ngày 14 tháng 7, Thương mang theo một con dao đến ngôi nhà hoang ở phường Thới Hòa.
Phát hiện anh Nguyễn Văn Huân đang nhặt sắt vụn trên tầng 2.
Đối tượng đã dùng dao đâm anh Huân rồi cả hai vật lộn và cùng rơi xuống đất khiến anh Huân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Thương đã lục người nạn nhân lấy đi 200.000 đồng và một điện thoại, mang cầm cố được 5 triệu.
Sau đó đối tượng trốn đến nhà vợ ở huyện Grong Park, tỉnh Đắk Lắk sinh sống cho đến khi bị bắt.
Tuổi Nguyễn Thế Nghĩa, chú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Với tổng hình phạt tù là 63 tháng tù giam.
Sau mỗi lần mãn hạn tù, Nghĩa không tìm công việc ổn định mà tiếp tục trộm cắp tài sản.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Nam Định khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 10, Nghĩa đã trèo tường đột nhập vào nhà số 98 Trần Thừa, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Trộm được hai điện thoại di động và hai đôi bông tai, một nhẫn, một dây chuyền bằng vàng, bằng bạc.
Nhận được trình báo của người dân, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã huy động lực lượng điều tra xác minh.
Nhanh chóng làm rõ đối tượng trộm cắp tài sản Nguyễn Thế Nghĩa.
Qua đấu tranh, Nghĩa còn khai nhận thêm một vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thành phố Nam Định.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiến Sơn, xã Nhất Tiến, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn về tội đánh bạc.
Cũng liên quan đến tội đánh bạc, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng, đối tượng Nông Thị Minh, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khu Hòa Bình 1, thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Văn Khải, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Ôn Cự 1, xã Vân Mộng, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.